Báo điện tử VTV News đưa tin, tối ngày 8 tháng 11, bệnh nhi IRLK, 12 tuổi, trú tại Buôn A2, thị trấn Ea Súp, huyện Ea Súp, Đắk Lắk.
Được đưa vào Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên trong tình trạng sốc sốt xuất huyết, ngày thứ ba trên cơ địa béo phì nặng hơn 100 kg.
Sau khoảng 8 tiếng điều trị chống sốc, bệnh nhi bị suy hô hấp phải hỗ trợ thở bằng máy. Đến sáng ngày 9 tháng 11, bệnh nhi hôn mê sâu, tình trạng nặng nề.
Trước diễn tiến bệnh nặng của bệnh nhi, khoa hồi sức cấp cứu nhi và nhi sơ sinh đã hội chẩn với các y bác sĩ Bệnh viện Bạch Mai, Hà Nội.
Đang có mặt hỗ trợ tại Đắk Lắk chống dịch COVID-19 để điều trị cho bệnh nhi.
Trưa ngày 9 tháng 11, bệnh nhi xuất hiện cơn ngưng thở, ngưng tim.
Ngay lập tức, các y bác sĩ triển khai hồi sức cấp cứu, xoa bóp tim ngoài lồng ngực để bệnh nhi thở lại.
Đồng thời, tiến hành đặt catheter, một trong những kỹ thuật cao cấp cứu nhanh, đảm bảo tính toán lượng dịch, thuốc đưa vào cơ thể người bệnh trong cùng một lúc.
Để tiếp tục điều trị hỗ trợ hô hấp, truyền máu, truyền khối tiểu cầu và truyền huyết tương cho bệnh nhi.
Theo bác sĩ Hoàng Ngọc Anh Tuấn, trưởng khoa hồi sức cấp cứu nhi và nhi sơ sinh.
Đây là một trường hợp sốt xuất huyết nặng trên cơ thể trạng của trẻ béo phì rất hiếm gặp và biến chứng rất nhanh, có nguy cơ tử vong cao.
Được sự hỗ trợ kịp thời của các y bác sĩ Bệnh viện Bạch Mai, khoa đã cấp cứu bệnh nhi qua cơn nguy kịch ban đầu.
Tuy nhiên, bệnh nhi vẫn đang trong tình trạng nặng, cần phải theo dõi chặt chẽ.
Sốt xuất huyết là một trong 10 nguyên nhân gây tử vong hàng đầu ở trẻ em.
Vì vậy cần hiểu biết, phát hiện trẻ bị sốt xuất huyết để được khám và điều trị kịp thời, tránh biến chứng nặng nề.
Đây là biểu hiện của bệnh sốt xuất huyết ở trẻ.
Sau khi bị mũi đốt từ 7 đến 10 ngày, bắt đầu có biểu hiện bệnh.
Khởi đầu, người bệnh có cảm giác mệt mỏi, đau mỏi người, đau khớp.
Tiếp theo là biểu hiện sốt.
Nhiệt độ thường tăng lên là từ 39 đến 40 độ C.
Kèm theo các biểu hiện đau đầu vùng trán hoặc vùng hố mắt, chán ăn, nôn, buồn nôn và đầy bụng, đau bụng vùng thượng vị và vùng hạ sườn phải.
Ở trẻ em, có thể có co giật khi sốt cao.
Biểu hiện sốt liên tục kéo dài khoảng 2 đến 7 ngày.
Một số người bệnh có biểu hiện sốt ở hai pha, sốt 1-2 ngày đầu rồi hết sốt trong khoảng 3 đến 4 ngày, sau đó sốt trở lại vào ngày thứ 5, thứ 6.
Sau khi hết sốt 2 đến 3 ngày, trên da toàn thân người bệnh có biểu hiện sung huyết và phát ban đỏ.
Khi căng da thì mất ban, hoặc có ban xuất huyết dưới dạng chấm nốt, căng da không mất ban.
Chảy máu cam, nặng hơn là các mảng bầm tím trên da hoặc xuất huyết tiêu hóa với biểu hiện nôn và đi ngoài ra máu.
Từ ngày thứ ba đến ngày thứ bảy của sốt, ở một số người bệnh có biểu hiện diễn biến nặng nề hơn do biến.
Chứng của bệnh với các biểu hiện ban đầu là bứt rứt, khó chịu, nhiệt độ giảm đột ngột, đau bụng từng cơn có xu hướng tăng, nôn nhiều hơn, lượng nước tiểu giảm và người bệnh trở nên lừ đừ.
Đây là tình trạng chuẩn bị có sốc do mất khối lượng tuần hoàn, cần đưa ngay bệnh nhân đến bệnh viện để được điều trị kịp thời.
Nếu không được phát hiện và truyền dịch thích hợp, người bệnh sẽ đi vào tình trạng sốc với các biểu hiện da và đầu các chi lạnh, tím tái, mạch quay nhanh nhỏ, khó bắt, thậm chí là đi vào tình trạng hôn mê và tử vong.
Nếu được điều trị hợp lý, tình trạng nặng sẽ được phục hồi, tay chân ấm, mạch, huyết áp ổn định dần, lượng nước tiểu nhiều hơn, bệnh nhân tỉnh táo.
Tuy nhiên, việc truyền dịch quá nhiều cũng có thể dẫn đến tình trạng phù toàn thân, tràn dịch màng bụng và màng phổi.
Ở một số trường hợp, dù được điều trị hợp lý nhưng bệnh nhân diễn biến nặng lên, suy tuần hoàn tái phát lại hoặc kéo dài dẫn đến xuất huyết nặng như xuất huyết tiêu hóa, nôn ra máu, đại tiện ra máu tươi, chảy máu kéo dài có thể gây tử vong.
Ngoài những biểu hiện trên, ở một số trường hợp có biểu hiện biến chứng não như ly bì hoặc la hét, co giật và đi vào hôn mê, hoặc có biểu hiện của suy gan như vàng da, vàng mắt tăng.
Sau sốt 5 đến 7 ngày, nói chung bệnh có xu hướng thuyên giảm với các biểu hiện như nhiệt độ giảm dần, có biểu hiện ra mồ hôi, toàn trạng khá lên, người bệnh tỉnh táo hơn, bắt đầu ăn ngon và sinh hoạt bình thường.
Khi nghi ngờ mắc sốt xuất huyết, cần đưa trẻ đến bệnh viện để khám và làm xét nghiệm theo dõi.
Về điều trị bệnh, phần lớn các trường hợp trẻ bị sốt xuất huyết đều có thể điều trị ngoại trú tại y tế cơ sở và khám lại đầy đủ theo đúng hẹn, cần chú ý chăm sóc theo chỉ định của bác sĩ.
Cụ thể như sau.
Nếu bệnh nhân sốt cao trên 39 độ C, uống thuốc hạ nhiệt paracetamol theo chỉ dẫn của bác sĩ, nới lỏng quần áo, lau mát.
Chú ý, không được uống paracetamol quá liều, không được dùng aspirin, estrogen và ibuprofen vì có thể gây xuất huyết, tan máu.
Khuyến khích người bệnh uống nhiều oresol, nước sôi để nguội, nước trái cây, nước cam, nước dừa, nước chanh hoặc nước cháo loãng với muối.
Về chế độ ăn nên cho trẻ ăn thức ăn loãng, dễ tiêu, chia làm nhiều bữa nhỏ.

Không nên dùng thực phẩm hoặc thuốc có màu sẫm, tránh trường hợp nhầm lẫn với sốt xuất huyết tiêu hóa.
Cho trẻ nghỉ ngơi tại nhà, hạn chế vận động trong giai đoạn có sốt.
Trong trường hợp trẻ không uống được nước do nôn quá nhiều, ly bì nhiều cần đưa khám tại cơ sở y tế để được hướng dẫn thêm.
Trong quá trình chăm sóc, nếu trẻ có một hoặc nhiều các biểu hiện sau, cần đưa ngay đến cơ sở y tế để được theo dõi kịp thời như vật vã, lừ đừ, đau bụng vùng gan có xu hướng tăng.
Da sung huyết nhưng chân tay lạnh, nôn có xu hướng tăng đột ngột, chảy máu tiêu hóa đột ngột, ít tiểu.
Về phòng bệnh, hiện nay chưa có thuốc điều trị đặc hiệu cũng như chưa có vaccine tiêm phòng, vì vậy việc phòng bệnh là khâu quan trọng nhất.
Khuyến cáo những vùng có dịch bệnh thường xuyên cần lưu ý.
Theo dõi tất cả các trường hợp sốt trên 38 độ C, nếu nghi ngờ sốt xuất huyết nên đưa đến các cơ sở y tế để được khám, làm xét nghiệm và hướng dẫn chăm sóc hợp lý.
Chú ý các biện pháp vệ sinh môi trường, dọn dẹp các nơi bùn lầy, nước đọng xung quanh nhà, thu dọn các vật dụng chứa nước cạn, lưu thông cống rãnh, nhà cửa thoáng, tránh để tối tăm, bí gió là nơi muỗi cư trú.
Diệt muỗi, nuôi cá diệt lăng quăng, phun thuốc diệt muỗi, tránh để muỗi đốt như hun khói, dùng nhang để đuổi muỗi, dùng kem bôi da để chống muỗi đốt.
Xung quanh câu hỏi vì sao Hà Nội chưa cách ly F0, F1 tại nhà, bác sĩ Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội cho biết.
Hà Nội chỉ tính đến cách ly tại nhà khi số lượng người cách ly gia tăng quá cao.
Bên cạnh đó, Hà Nội đặc thù đất chật người đông, không đảm bảo đủ an toàn khi cách ly tại nhà.
Do đó, f không nhẹ, không triệu chứng vẫn cần điều trị tập trung.
Theo báo cáo của Sở Y tế, Hà Nội có tổng cộng 42 cơ sở cách ly với 14.639 chỗ.
Tính đến ngày 2 tháng 11, thành phố đang cách ly tập trung 1.975 người tại 25 cơ sở đều là F1 nhập cảnh từ vùng dịch.
F điều trị tại cơ sở y tế. Trong đó 3.610 người đã ra viện, 618 người chuyển viện.
Trong khi đó, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng Việt Nam, Bộ Y tế nhận định.
Hà Nội nên tính tới phương án cách ly tại nhà sớm.
Không nên kiên trì cách ly tập trung, rút kinh nghiệm các tỉnh có dịch bùng phát mạnh thời gian vừa qua.
Nguyên nhân là thành phố liên tiếp xuất hiện các ổ dịch mới, số ca nhiễm gia tăng trong một tuần trở lại đây khi thực hiện thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid 19.
F1 tăng nhiều khi số f cao dẫn tới cơ sở cách ly tập trung hết chỗ.
Thêm vào đó, duy trì cách ly tập trung sẽ khiến các cơ sở bị quá tải, có nguy cơ lây nhiễm chéo.
Không chỉ vậy, cách ly F1 tại nhà giúp người bị cách ly đỡ tốn kém.
Người cách ly không bị ảnh hưởng nặng nề về tâm lý.
Nhiều nhà dân tại Hà Nội đã đủ điều kiện, đủ cơ sở vật chất để cách ly tại nhà.
Hệ thống y tế cơ sở và chính quyền từ thôn, xóm, tổ dân phố đủ năng lực có thể giám sát theo dõi người cách ly.
Trước số ca nhiễm tăng, Hà Nội đã thành lập 14 trạm y tế lưu động để ứng phó.
Theo ông Tuấn, các trạm y tế lưu động này được định hướng sẽ quản lý, điều trị f không triệu chứng tại nhà trong thời gian tới.
Tuy nhiên, thành phố chưa đưa ra mốc thời gian dự kiến hoạt động trạm y tế lưu động.
Quận huyện thị xã đã xây dựng phương án.
Quận Ba Đình diễn tập mô hình này tại phường Giảng Võ.
Hải Dương tạm dừng nhiều hoạt động kinh doanh dịch vụ do diễn biến dịch phức tạp.
Từ giờ ngày 9 tháng 11, Hải Dương điều chỉnh các hoạt động, tiếp tục dừng hoạt động các cơ sở doanh nghiệp dịch vụ không thiết yếu như.
Karaoke, massage, quán bar, vũ trường, quán game internet, rạp chiếu phim.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh Hải Dương đã xuất hiện ba ổ dịch có tính chất rất phức tạp.
Tại thị xã Kinh Môn, huyện Kim Thành và thành phố Hải Dương, lây nhiễm trong cộng đồng.
Chưa rõ nguồn lây và liên quan đến doanh nghiệp trường học.